Triển khai quyết liệt gói thầu số 1 để khởi công vào cuối tháng 12 này.
Tích cực trong công tác lựa chọn nhà thầu và vấn đề chỉ định thầu.
Dự kiến khoảng ngày 20 lựa chọn xong nhà thầu và cuối tháng 12 thực hiện lễ khởi công ở Quảng Ngãi.
Hai gói thầu khởi công đầu tiên có tổng chiều dài 331 km.
Đến nay, khoảng 59% mặt bằng đã được các địa phương bàn giao.
Đến ngày khởi công, dự kiến con số này sẽ tăng lên đạt khoảng 75%.
Đại diện Tổng công ty Hàng không Việt Nam VCAVC xác nhận.
Có quyết định hủy gói thầu thi công xây dựng và lắp đặt thiết bị công trình nhà ga, hành khách, sân bay quốc tế Long Thành.
Gói thầu bị hủy trị giá hơn 35.200 tỷ đồng.
Đây là gói thầu số.
Dự toán 35.233 tỷ đồng.
Bao gồm việc thiết kế bản vẽ thi công và thi công xây dựng.
Lắp đặt thiết bị công trình nhà ga hành khách thuộc dự án.

Các công trình thiết yếu trong cảng hàng không thuộc dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Gọi tắt là sân bay quốc tế Long Thành.
Gói thầu có giá trị lớn nhất trong các gói thầu của công trình nhà ga hành khách sân bay quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Theo Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Thời gian thực hiện hợp đồng gói thầu trên là 990 ngày, tương đương 33 tháng.
Bao gồm cả ngày nghỉ cuối tuần, nghỉ lễ, nghỉ Tết theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Kể từ ngày hợp đồng có hiệu lực.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế.
Sáng ngày 19 tháng 12, Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết.
Chỉ trong một ngày, lực lượng công an phường liên tục phát hiện, bắt giữ 4 vụ vận chuyển và cất giấu hàng hóa nhập lậu.
Tạm giữ trên 1.630 bao thuốc lá và 1.150 kg đường cát nhập lậu.
Trước đó qua công tác quản lý địa bàn đối tượng, trưa ngày 18 tháng mười hai.
Tại khu vực các khóm Vĩnh Đông, Vĩnh Tây 2 và Vĩnh Tây 3, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác công an phường Núi Sam phát hiện.
Bắt quả tang Huỳnh Thị Thu Thủy, sinh năm 1983, điều khiển xe mô tô vận chuyển 499 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nguyễn Thị Kim Lan, sinh năm 1998, cất giấu 754 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và 18 bao đường cát nhập lậu, trọng lượng 650 kg.
mạc văn lịnh sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba cất giấu ba trăm năm mươi bốn bao thuốc lá ngoại nhập lậu và mười tám bao đường cát nhập lậu trọng lượng sáu trăm năm mươi kg
Nhập lậu. Trưa cùng ngày, tại khu vực tổ 8, Vĩnh Tây 3, phường Núi Sam, tổ công tác cũng phát hiện tạm giữ 10 bao đường cát nhập lậu, trọng lượng 500 kg.
Công an phường tiến hành lập biên bản, tạm giữ phương tiện cùng toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Trong ngày, đơn vị ghi nhận 3 container sơn màu xanh loại 40 feet trôi giạt vào bờ biển.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 12, người dân xã Bình Thuận trong quá trình khai thác hải sản ở khu vực biển cảng Dung Quất.
Phát hiện hai container bị sóng đánh trôi giạt vào bờ biển tại khu vực cảng xuất sản phẩm nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Các ngư dân đã báo chính quyền địa phương và đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất.
Ngay sau đó, đơn vị đã phối hợp với cơ quan chức năng đến kiểm tra hiện trường.
Theo ghi nhận ban đầu, hai container sơn màu xanh loại 40 feet.
Trong đó có một container bị hư hỏng ở phần đáy và một cửa đã bị mở.
Quan sát bên trong thấy có chứa thùng cát tông ghi dòng chữ tủ đông nhãn hiệu Sanaki.
Một số thiết bị điện lạnh đã bung ra ngoài.
Ngoài ra, gành Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, lực lượng biên phòng cũng phát hiện một container tương tự.
Tuy nhiên, container này đã bị sóng đánh vỡ, chỉ còn lại một vài thiết bị điện tử trôi giạt lên bờ.
Thưa quý vị, tình hình hoạt động của hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và.
Lai thời gian qua có nhiều bất cập, khó khăn từ bãi kiểm hóa cùng trang thiết bị làm việc.
Ngành hải quan đã đầu tư nhà kiểm soát liên hợp tại cửa khẩu quốc tế La Lai cùng với trang thiết bị.
Tại cửa khẩu Lao Bảo cũng đã được đầu tư một số máy soi container.
Điều này cũng đã giúp cho việc công tác quản lý tại cửa khẩu Lao Bảo được tốt hơn.
Không còn phải kiểm tra bằng thủ công như trước.
Giờ các xe qua lại cửa khẩu có dấu hiệu nghi vấn.
Đều được kiểm tra bằng chiếc máy soi này.
Đưa cái máy này vào hoạt động thì sẽ nâng cao cái năng lực kiểm tra kiểm soát.
Giúp giảm thiểu thời gian, công sức của công chức hải quan trong việc kiểm tra thực tế.
Với cái máy soi container này sẽ là công cụ đắc lực hiệu quả cho việc kiểm tra, kiểm soát, phòng chống tội phạm.
Còn đối với cửa khẩu La Lai, từ khi nhà liên hợp đi vào hoạt động.
Việc thông quan qua lại nơi đây không còn cảnh ùn tắc như trước.
cửa khẩu la lai có nhà gà mới
Từ đầu năm đến nay, có trên 200.000 phương tiện đi qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Kim ngạch xuất nhập khẩu đạt trên 580 triệu đô la Mỹ.
Hàng hóa quá cảnh qua hai cửa khẩu đạt gần 2 tỷ 900 triệu đô la Mỹ, nộp ngân sách hơn 500 tỷ đồng.
Trong năm 2022, lực lượng chức năng tại hai cửa khẩu đã bắt giữ 26 vụ vận chuyển hàng lậu, số tiền phạt lên đến gần 1,3 tỷ đồng. Đơn vị đã tăng cường công tác.
Với lực lượng hải quan bố trí thêm quân số, các cái ca kíp trực tại khu vực soi chiếu cũng như là các cái khu vực làm thủ tục nhập khẩu hàng hóa. Việc tăng cường trang thiết bị tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai của tỉnh Quảng Trị.
Đã nâng cao năng lực trong phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Giúp lưu thông hàng hóa thuận tiện dịp cuối năm, tạo điều kiện để tỉnh Quảng Trị trở thành một trong những điểm giao thương.
Phát triển kinh tế trọng điểm trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Mới nhất, Ngân hàng Nhà nước thống kê về dòng tiền gửi của khách hàng tại hệ thống ngân hàng trong nước cho thấy.
Kể từ tháng 10, dòng tiền gửi của người dân chảy vào kênh ngân hàng đã tăng trở lại.
Cụ thể, tính đến cuối tháng 10, tổng số dư tiền gửi của nhóm khách hàng dân cư tại hệ thống ngân hàng.
Đã đạt trên 5,66 triệu tỷ đồng, tăng 6,78% so với đầu năm.
Lý do lãi suất ngân hàng tăng mạnh, có đơn vị tăng lên 12% một năm khiến người dân quay lại gửi tiết kiệm gia tăng.
Hiện tại dù khó khăn nhưng các doanh nghiệp vẫn đang cố gắng chăm lo Tết cho người lao động.
Một trong những biện pháp giữ chân công nhân chính là việc công ty sớm công bố mức thưởng Tết Nguyên đán.
Dù đơn hàng chỉ bằng 70 80% cùng kỳ, nhưng mức thưởng của công ty là từ khoảng 6,5 triệu đồng.
Đến gần 26 triệu đồng một người tùy thâm niên làm việc.
Mức thưởng này bằng với thời điểm trước khi bùng phát dịch Covid-19 và cao hơn 30% so với năm ngoái.
Số liệu Cục Hàng không cho thấy, dự kiến tới hết năm nay, thị trường vận tải hàng không Việt Nam đạt 55 triệu khách, tăng 3,7 lần so với năm trước.
Và phục hồi bằng gần 70% so với năm 2019, thời điểm chưa có dịch Covid-19.
Trong đó, vận chuyển khách nội địa tăng mạnh đã bù đắp phần nào cho lượng khách quốc tế vẫn phục hồi chậm.
Thưa quý vị, vào dịp Tết, nhu cầu thực phẩm được dự báo tăng lên.
Trong đó, việc sử dụng thịt gia súc, gia cầm sẽ tăng từ 10 đến 20%.
Có thể thấy trên cả nước, đàn gia súc, gia cầm đang giữ được nhịp tăng trưởng.
Nên hoàn toàn có thể bảo đảm nguồn cung thực phẩm cho thị trường dịp cuối năm nay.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
Chăn nuôi theo chuỗi.
Trang trại này luôn duy trì tổng đàn khoảng 10.000 con lợn.
Đảm bảo cung cấp ra thị trường lượng thịt lớn và các sản phẩm chế biến từ thịt, nhất là trong dịp Tết. Để chuẩn bị cho cái dịp này thì chúng tôi đã chủ động tăng lên. Cái này thì là cái đảm bảo đến sản phẩm cuối cùng, chúng tôi tăng lên khoảng 7 đến 80% so với tháng thường là bằng cái sản phẩm đưa thì cung cấp ra thị trường.
Cùng với thịt lợn, nhu cầu tiêu thụ gia cầm cũng sẽ tăng.
Trung bình mỗi tháng, cả nước tiêu thụ khoảng 160 tấn gia cầm.
Nhưng riêng tháng Tết dự báo khoảng 195.000 tấn.
Trong đó hơn 2 phần 3 là thịt gà.
Thời điểm này, để phục vụ nhu cầu tiêu dùng thực phẩm cuối năm và Tết Nguyên đán.
Các doanh nghiệp và các hợp tác xã cũng như nông dân đã tăng tốc sản xuất. Tôi chỉ là có độ khoảng dăm 7 tấn để dành Tết bán. Còn bây giờ ai mua vẫn có, chứ không ai găm cả, vẫn bán bình thường.
Chợ Hà Vĩ, một trong những chợ nguồn cung cấp các loại gà vịt lớn nhất cả nước.
Những ngày cuối năm, các tiểu thương cũng đã chuẩn bị sẵn nguồn hàng tương đối lớn.
Để phục vụ nhu cầu của người dân.
Giá cả nó sẽ ổn định hơn so với tất cả các năm.
Ví dụ như là năm nay thì con hàng vịt hay gà trong dân lượng hàng vẫn còn.
Cho nên là bà con là cứ yên tâm để chuẩn bị đón Tết.
Kể cả con gà lẫn con vịt nó trong dân vẫn nhiều.
Chứ không đến nỗi là phải là cháy hàng như các năm khác đâu.
Về lượng hàng ấy, đối với các anh ấy thì.
Mỗi ngày tiêu thụ khoảng dao động khoảng từ 35 đến 40 tấn ngày bình thường.